Thưa quý vị, nói đến văn hóa là nói đến con người, văn hóa là toàn bộ các giá trị vật chất và tinh thần do con người sáng tạo ra.
Quan hệ giữa văn hóa và con người là mối quan hệ tất yếu, không thể tách rời.
Mặc dù văn hóa không phải là bản thân con người, nhưng muốn xây dựng, phát triển văn hóa thì tất yếu phải xây dựng, phát triển con người.
Vì chính con người là chủ thể duy nhất sáng tạo ra văn hóa, và văn hóa trở thành nhân tố nuôi dưỡng, hoàn thiện, phát triển nhân cách con người.
Diện mạo tinh thần của dân tộc Việt Nam, một dân tộc giàu truyền thống văn hóa và văn hiến.
Được thể hiện tập trung và nổi bật ở trí tuệ và tâm hồn, đạo đức, nhân cách và lối sống tốt đẹp của con người Việt Nam.
Đó là những con người yêu nước, nhân ái, nghĩa tình, trung thực, đoàn kết, cần cù, sáng tạo như nghị quyết của Đảng đã chỉ ra. Chỉ có chính sách của Đảng và Nhà nước về xây dựng con người trong từng giai đoạn có những đặc điểm khác nhau, rồi những biến động của đời sống, những thay đổi của đời sống, những phát triển của đời sống thì phải thay đổi đó. Và
Cái đó vẫn là vô cùng cần thiết. Nếu chúng ta không tạo ra một con người của văn hóa thì chúng ta không thể xây dựng được một nền tảng văn hóa. Hay nói ngược lại, chúng ta không xây dựng được những nguyên tắc, những nguyên lý, những nền tảng văn hóa của đời sống đương đại thì chúng ta không thể quay lại tạo ra được cái sản phẩm quan trọng nhất của văn hóa, đó là con người.
Thì tôi nghĩ rằng hai việc này là hai việc đều thống nhất và song song.
Chỉ như vậy, văn hóa và con người mới thực sự là mục tiêu và động lực của phát triển bền vững và hiện đại hóa đất nước.
Mới tạo ra sức mạnh của nguồn lực nội sinh, sức mạnh tổng hợp của đất nước, dân tộc và văn hóa đưa sự nghiệp đổi mới và hội nhập quốc tế Việt Nam tới thành công.
Vì dân giàu, nước mạnh, dân chủ.
Công bằng, văn minh.
Hoàn thiện nhân cách con người rõ ràng là thước đo văn hóa.
Xây dựng và phát triển văn hóa để hoàn thiện nhân cách con người, phải làm cho văn hóa thấm sâu vào mọi lĩnh vực của đời sống, mọi quan hệ xã hội của con người.
Luật pháp, chế tài cộng với một nền giáo dục, chỉ có hai con đường đó song song, liên tục và phải làm cách nghiêm túc nhất thì nó mới trở thành hữu hiệu được.
Đẩy mạnh giáo dục đạo đức từ gia đình đến nhà trường và.
giáo dục lý tưởng lẽ sống
Giáo dục lý tưởng, lẽ sống và rèn luyện đạo đức cho thế hệ trẻ phải được chú trọng, góp phần quan trọng vào công cuộc chấn hưng đạo đức, phát triển văn hóa ở nước ta.